Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, 1/3 số ca tử vong do đột quỵ, ung thư phổi và các bệnh tim mạch là do ô nhiễm không khí.
Đáng chú ý nhất là các hạt bụi, thành phần quan trọng quyết định chất lượng không khí.
Bụi siêu mịn có kích thước dưới 2,5 micromet là chất gây ô nhiễm nguy hiểm nhất đối với sức khỏe con người.
Nó có thể xâm nhập sâu vào cơ thể, đi theo đường máu đến các cơ quan khác và gây bệnh ở nhiều cơ quan khác nhau.
Thậm chí bụi mịn có thể ảnh hưởng đến cấu trúc DNA gây ung thư phổi.
Để bảo vệ sức khỏe khỏi ô nhiễm không khí, nhất là bụi mịn, các chuyên gia khuyến cáo người dân.
Đặc biệt là người mắc bệnh về hô hấp nên hạn chế đi ra ngoài, không hoạt động thể lực ở ngoài trời.
Nên đeo khẩu trang chuyên dụng từ 4 đến 5 lớp lọc và phù hợp với từng người khi ra ngoài.
Giữ vệ sinh cá nhân, nhỏ mắt mũi hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Đồng thời thường xuyên vệ sinh nhà cửa, phòng ốc, làm thông thoáng môi trường sống.